Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ tỉnh Điện Biên qua tỉnh Hà Giang đến Cao Bằng.
Sau đó vận chuyển sang Trung Quốc để tiêu thụ, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm, đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng.
Vào khoảng 1:30 sáng qua tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng là Chảo Tràn Khèn và Nguyễn Văn Thọ.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Thu giữ vật chứng 10 bánh heroin.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia do Chảo Tràn Khèn cầm đầu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt xóa thành công ổ nhóm mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí liên tỉnh.
Có quy mô lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Công Minh.
Minh cùng với ba đối tượng khác.
Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam.
Khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ 9 khẩu súng cùng 87 viên đạn.
Mở rộng điều tra, bắt giữ thêm Nông Quốc Việt là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục làm rõ thêm các mắt xích khác.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Nguyễn Trí Công và Nguyễn Quang Hùng cùng chú tại thành phố Cần Thơ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình khởi tố bắt tạm giam.
Vào 1 giờ chiều ngày 3 tháng 6, Công và Hùng đi xe máy tới một cây xăng thuộc xã Phú Lộc, huyện Tam Bình.
Thì thấy một nhân viên cây xăng đang nằm võng xem điện thoại.
Cả hai tiếp cận giật điện thoại của nạn nhân rồi đem bán.
Sau đó quay lại thị xã Bình Minh để mua ma túy sử dụng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh đang tiếp nhận điều tra vụ việc.
Thi thể một nữ công nhân bị ô tô 5 chỗ kéo lê.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông ban đầu khoảng 6 cây số thì tài xế mới phát hiện.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua, nam tài xế điều khiển xe ô tô 5 chỗ.
Về tới sân công ty trách nhiệm hữu hạn Uin tại khu công nghiệp Quế Võ, thị xã Quế Võ.
Thì phát hiện thi thể một nữ công nhân không còn nguyên vẹn mắc kẹt trong gầm xe.
Qua kiểm tra xác định, nữ công nhân sinh năm 1998, quê ở tỉnh Thái Nguyên.
Bị tai nạn giao thông tại km 136 đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Cách hiện trường phát hiện thi thể khoảng 6 cây số.
Tại hiện trường vụ tai nạn còn xe máy của nạn nhân bị đổ trên đường.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng, đây là vụ việc phức tạp, có nhiều tình tiết đáng ngờ.
Tuy nhiên do thời điểm trên có mưa to nên nhiều dấu vết tại hiện trường đã bị xóa.
Gây khó khăn cho công tác điều tra.
Trong khi đó vào chiều tối nay, một vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Xe tải lật đè thẳng lên xe máy sau khi phanh gấp.
Rất may, tài xế xe máy đã thoát chết trong gang tấc.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười sáu h bốn mươi năm chiếc xe tải biển số hai mươi chín h tám mươi năm nghìn bốn trăm năm mươi tám
Lưu thông trên quốc lộ 14 tới ngã tư giao nhau thuộc thôn 2 xã Đức Liễu.
Thì gặp người đàn ông tên là Thanh điều khiển xe máy, bất ngờ định băng qua ngã tư.
Gặp tình huống đột ngột, tài xế xe tải phanh gấp khiến chiếc xe bị lật ngang xuống bên phải đường.
Đè thẳng xuống vị trí xe máy.
Rất may ông Thành đã nhanh chóng quăng xe máy bỏ chạy ra ngoài nên thoát chết trong gang tấc.
Chiếc xe máy bị đè bẹp, xe tải cũng bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được làm rõ.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chân ma túy từ tỉnh Điện Biên qua tỉnh Hà Giang tới Cao Bằng.
Sau đó vận chuyển sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an huyện Bảo Lâm, đội kiểm soát hải quan, cục hải quan tỉnh Cao Bằng.
Triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng.
Vào khoảng 1 rưỡi sáng qua tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Chảo Tràn Khèn và Nguyễn Văn Thọ.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ vật chứng là 10 bánh heroin.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia do Chảo Tràn Khèn cầm đầu.
Sau thời gian xác lập chuyên án, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá một đường dây mua bán và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Tham gia đường dây này là Nguyễn Công Minh cùng ba đàn em là Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng.
Và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng, lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng.
Bao gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo và một súng bắn đạn cao su cùng với 87 viên đạn.
Khai thác nhanh, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục bắt giữ Nông Quốc Việt ở Đắk Lắk là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục làm rõ thêm các đối tượng khác có liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Đây là vụ án mà lực lượng công an thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đang điều tra vụ việc.
Thi thể một nữ công nhân bị ô tô 5 chỗ kéo lê cách hiện trường vụ tai nạn giao thông ban đầu khoảng 6 km thì tài xế mới phát hiện.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều qua, nam tài xế điều khiển xe ô tô 5 chỗ về tới sân công ty trách nhiệm hữu hạn Uin.
Tại khu công nghiệp Quế Võ, thị xã Quế Võ thì phát hiện thi thể một nữ công nhân không còn nguyên vẹn mắc kẹt trong gầm xe.
Qua kiểm tra xác định nữ công nhân sinh năm 1998, quê ở tỉnh Thái Nguyên, bị tai nạn giao thông tại km 136 cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Cách hiện trường phát hiện thi thể khoảng 6 km. Tại hiện trường vụ tai nạn còn xe máy của nạn nhân bị đổ trên đường.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng, đây là vụ việc phức tạp, có nhiều tình tiết đáng ngờ.
Tuy nhiên do thời điểm trên có mưa to nên nhiều dấu vết tại hiện trường đã bị xóa, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, sau thời gian xác lập chuyên án, lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt xóa một đường dây mua bán và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Cầm đầu đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí liên tỉnh này là đối tượng Nguyễn Công Minh cùng ba đối tượng khác.
Là Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng trên, lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng, gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo và một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 87 viên đạn.
Khai thác nhanh các đối tượng, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục bắt giữ thêm Nông Quốc Việt, 24 tuổi ở Đắk Lắk, là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục điều tra làm rõ thêm các đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Đây là vụ án.
Công an thu giữ số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Một tụ điểm sản xuất và mua bán cỏ Mỹ vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng, thu giữ một số loại máy móc hóa chất cùng với một lượng lớn nguyên liệu để bào chế cỏ mỹ.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Nha Trang xác định và mời đối tượng Phạm Văn Hoa, trú tại phường Vạn Thắng, thành phố Nha Trang về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận cùng với con trai là Phạm Văn Hiệp thường xuyên bán cỏ Mỹ cho một số thanh niên tại địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoa, cơ quan công an phát hiện một số loại máy móc hóa chất và hơn 30 kg nguyên liệu đựng trong các thùng các tông.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận số nguyên liệu, máy móc và hóa chất nói trên dùng để bào chế cỏ Mỹ, sau đó phân nhỏ để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Thái Thành Tân, Lê Nguyễn Hiếu Trung và Ngô Sơn Hoàng đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang.
Đối tượng Trung đang mang ba gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá đi bán với giá là 24 triệu đồng cho người nghiện tại khu phố 2, phường Trung Dũng.
Mở rộng điều tra, công an tp Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp Thái Thành Tân và Ngô Sơn Hoàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm, thu giữ thêm 4 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tổng khối lượng số ma túy thu giữ khoảng 100 g và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Thưa quý vị, đối với tội phạm về ma túy, hầu hết tất cả các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đều xuất phát từ nhu cầu lợi ích vật chất.
Và siêu lợi nhuận từ việc mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy. Đây là yếu tố trực tiếp dẫn tới quá trình hình thành động cơ phạm tội.
Với tinh thần phòng chống ma túy quyết liệt hiệu quả, nâng cao trách nhiệm, chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy.
Thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương ngoài tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy còn chú trọng công tác phối hợp tuyên truyền.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng chống ma túy, hướng tới xây dựng một cộng đồng sạch ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bắc Kạn.
Bị cáo Bạch Thị Phương, 66 tuổi, trú tại tổ 3, phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 19 tháng 12 năm 2022, tại khu vực tổ 16 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang bị cáo Phương.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ gần 75 gram heroin. Phương là đối tượng đã có hai tiền án đều về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy, chấp hành xong án phạt tù tháng 12 năm 2019 đến năm 2022 lại tiếp tục phạm tội. Nói về cái loại tội.

phương bắc cạn vừa bị tòa án nhân dân tỉnh bắc cạn xử phạt mười sáu năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy thu giữ gần bảy mươi năm gram heroin